Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về kiểm tra sau cấp phép đối với các cơ sở kinh doanh dược ngoài công lập trên địa bàn thành phố.
Theo đó, các buổi tuyên truyền và hỗ trợ đơn vị kinh doanh dược sẽ được tổ chức.
Hiện tại, Hà Nội có 7 cơ sở kinh doanh dược bán lẻ.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phân cấp cho Ủy ban nhân dân các quận huyện chịu trách nhiệm quản lý các đơn vị kinh doanh dược trên địa bàn.
Thanh tra Sở Y tế sẽ thường xuyên đi kiểm tra và kiên quyết xử lý nghiêm các sai phạm theo Nghị định 176.
cũng đều có quy định xử lý sự phạt ở trong nghị định một trăm bảy mươi sáu
Lý xử phạt ở trong cái nghị định 176. Trong năm 2019, Sở Y tế đặt mục tiêu thực hiện kiểm tra hậu kiểm 100 cơ sở trên 30 quận huyện thị xã theo hình thức kiểm tra đột xuất không báo trước.
Cụ thể, sẽ tập trung kiểm tra đối với các cơ sở kinh doanh dược tại các khu vực gần các bệnh viện trên địa bàn.
Các cơ sở kinh doanh dược có người phụ trách chuyên môn được cấp chứng chỉ hành nghề ngoại tỉnh, hộ khẩu ngoại tỉnh hoặc có nơi thường trú xa nơi đăng ký hành nghề, kiểm tra toàn diện hoạt động của các cơ sở kinh doanh dược, tổ chức kiểm tra luân phiên trên các địa bàn quận, huyện, thị xã.